Thêm một đối tượng chống người thi hành công vụ vừa bị tạm giữ hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa tạm giữ hình sự đối với lái xe Ngô Văn Linh.
Trú tại xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng về hành vi điều khiển xe mô tô đâm vào lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 13 h 20 phút ngày 24 tháng 2, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ma túy và các hành vi vi phạm khác.
Tại km 93 cộng 160 quốc lộ 1 đã phát hiện xe mô tô Honda Way có biển kiểm soát 12 H1 37345 do Linh điều khiển.
Chở theo Triệu Việt Hoàng trú tại thị trấn Chi Lăng, huyện Chi Lăng, có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên, người điều khiển xe đã không chấp hành hiệu lệnh dừng xe, tăng tốc bỏ chạy, đâm trực diện vào tổ công tác.
Đang làm nhiệm vụ khiến một đồng chí cảnh sát cơ động bị thương.
Xe mô tô trượt đổ kéo dài khoảng 3 mét thì Hoàng ngã xuống, Linh tiếp tục dựng xe và tăng ga bỏ chạy về hướng Hà Nội.
Đến 20 h 20 phút tối cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Linh.
Qua xét nghiệm nhanh, đối tượng Linh dương tính với chất ma túy và tại cơ quan điều tra, Linh khai nhận do không có giấy phép lái xe.
Và sử dụng ma túy tổng hợp nên đã thực hiện các hành vi nói trên và hiện vụ việc tiếp tục được điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Lợi dụng vào lúc dạng sáng và chủ nhà đi vắng, kẻ gian đã đột nhập phá khóa kết sắt, trộm cắp số tiền hơn 150 triệu đồng.
Vụ việc xảy ra tại thôn Văn Tứ Đông, xã Cam Hòa, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ sau 12 tiếng vào cuộc điều tra, các trinh sát hình sự công an huyện Cam Lâm phối hợp với công an xã Cam Hòa.
Đã bắt giữ được đối tượng gây ra vụ trộm cắp, thu hồi lại tài sản trả cho bị hại.
Vào ngày 6 tháng 2, vợ chồng ông Nguyễn Văn An, chú tại thôn Văn Tứ Đông, xã Cam Hòa, phát hiện ngôi nhà bị kẻ gian cậy cửa.
Đột nhập trộm cắp toàn bộ số tiền hơn 150 triệu đồng để ở trong kết sắt.
Vụ việc được trình báo ngay cho công an xã Cam Hòa.
Theo công an xã Cam Hòa, Nguyễn Trung Quân là đối tượng nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định, có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã tiến hành mời Quân về trụ sở để làm việc nhưng đối tượng không có mặt tại địa phương.
Từ những thông tin thu thập được, công an huyện Cam Lâm đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Quân.
Thu giữ được hơn 148 triệu đồng tiền mặt và một số dụng cụ nghi được đối tượng sử dụng để trộm cắp như là kìm cắt, lưỡi rìu, búa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 16 h 20 phút cùng ngày, lực lượng công an đã xác định Quân đang trên đường.
Từ thành phố Nha Trang quay về nhà tại thôn Văn Tứ Đông nên đã tiến hành vây bắt.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Cam Lâm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Trung Quân để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bên cạnh những chiêu thức lừa đảo bằng cách gọi điện, tin nhắn.
Cơ quan công an còn liên tục cảnh báo người dân về vấn nạn tín dụng đen dưới hình thức trực tuyến, qua mạng hoặc là qua các app.
Dù rất nhiều đường dây bị triệt phá, thế nhưng các đối tượng với chiêu trò tinh vi đã không ngừng lập.
Ra các website, ứng dụng vay tiền mới trên không gian mạng để tiếp cận người vay và cho vay với lãi suất cắt cổ.
Gây ra rất nhiều hệ lụy khiến cho người vay rơi vào vòng xoáy vay và trả lãi không lối thoát.
Một băng nhóm cho vay lãi nặng do Vũ Đình Dũng sinh năm 1980, chú huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông cầm đầu.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu triệt phá thành công.
Theo đó, 11 đối tượng trong băng nhóm này đều đến từ các tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Vào khu vực miền Tây để hoạt động cho vay từ giữa năm 2019 trên địa bàn các tỉnh Bạc Liêu.
Sóc Trăng, Cà Mau, Hậu Giang với lãi suất lên đến 360% một năm.
Điều đáng nói, dù chỉ hoạt động chưa được một năm mà băng nhóm trên đã có 2.277 biên lai ghi nợ.
Với tổng số tiền gần 10 tỷ đồng và giữ hàng trăm giấy tờ cá nhân của người đi vay.
Thời gian gần đây, các đối tượng hoạt động tín dụng đen đã chuyển sang hoạt động cho vay.
Thông qua các ứng dụng online trên điện thoại di động, các website, mạng xã hội, Facebook, Zalo.
Chúng còn tinh vi khi tạo lập và liên kết hàng chục các ứng dụng, trang web vay tiền khác nhau.
Khi thấy người vay không có khả năng chi trả.
Chúng sẽ giới thiệu sang.
Ứng dụng khác để vay tiền trả nợ.
Dần dần người vay sẽ rơi vào vòng xoắn ốc giữa các ứng dụng vay với mức lãi suất tăng lên theo bội số nhân.
với những biến tướng ngày càng tinh vi của tội phạm tín dụng đen

Mà không có đóng lãi hoặc là trả cái gốc đúng theo quy định thì nó sẽ gọi điện đe dọa khủng bố. Với những biến tướng ngày càng tinh vi.
Của tội phạm tín dụng đen không chỉ là nỗi ám ảnh của chính người vay, khiến nhiều gia đình rơi vào hoàn cảnh khốn cùng, mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động bình thường trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Đồng thời là nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm hoạt động mang tính côn đồ bạo lực.
Như giết người, cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chúng tôi cũng có khuyến cáo người dân khi mà cần mà vay vốn.
Thì mình nên thông qua chính quyền địa phương nơi mình cư trú.
Thông qua những cái kênh thông tin chính thức để mà tiếp cận những cái nguồn vốn.
Những cái tổ chức tín dụng, những cái ngân hàng mà được nhà nước cấp phép.
Thì khi đó mình sẽ không bị dụ dỗ, lừa gạt với những cái chiêu trò là thu phí, trả phí.
Nói chung là mình nên thông qua chính quyền cơ sở.
Với những hệ lụy trong thời gian qua, tín dụng đen đã không đơn thuần chỉ là một loại tội phạm.
Mà còn trở thành vấn đề gây bức xúc trong toàn.

Vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an trong đấu tranh xử lý tội phạm.
Cần có sự chung tay của cả hệ thống chính trị trong công tác phòng ngừa.
Từ việc giải quyết ổn định dân sinh, xóa đói giảm nghèo, hỗ trợ vay vốn chính sách.
Song vấn đề cốt lõi vẫn là bản thân của mỗi người dân.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác và thận trọng trước những ưu đãi lãi suất.
Tránh trở thành con mồi rơi vào bẫy tín dụng đen.
Tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Một ô tô khách 29 chỗ đang lưu thông theo hướng từ thị trấn Tam Đảo.
Đi thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã bị mất lái và đâm gãy hàng rào hộ lan.
Lao xuống dưới ta lưu âm khoảng 5 mét làm 7 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, ô tô khách biển kiểm soát 29B 31137 do Lê Ngọc Hưng.
Ở quận Đống Đa, thành phố Hà Nội điều khiển.
Khi đi đến km 19 300 đường quốc lộ 2B thuộc địa phận xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo.
Đã bất ngờ mất lái, lao xuống dưới ta luy âm khoảng 5 mét và.
Lại bởi một cây thông lớn.
Khi xảy ra tai nạn, xe có 29 người, bao gồm lái xe.
Các hành khách là cán bộ hưu trí.
Tại Bệnh viện Quân y 110 tỉnh Bắc Ninh. Vụ tai nạn đã khiến 6 người trên xe bị choáng.
Và một người bị gãy tay.
Tất cả đã được đưa đến trung tâm y tế huyện Tam Đảo và bệnh viện Quân y 109 để kiểm tra.
Rất may không có nạn nhân tử vong.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, xe khách 29 chỗ ngồi trên có phủ hiệu hợp đồng.
Còn hạn kiểm định đến ngày 24 tháng 7 năm 2024.
Kết quả kiểm tra tài xế không có nồng độ cồn và ma túy.
Lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức cứu hộ cứu nạn, phân luồng giao thông.
Để đảm bảo tuyến đường lên thị trấn Tam Đảo được thông suốt.
Trong khi đó tại Lâm Đồng, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khác cũng đã xảy ra.
Vào chiều ngày hôm qua trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Giữa xe máy và xe cứu thương khiến một nạn nhân tử vong tại chỗ.
Thông tin ban đầu.
Vào thời điểm trên, ông Cơ Nên, 60 tuổi, trú tại thôn 15 xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Đang điều khiển xe máy qua đường để về hướng thành phố Bảo Lộc.
Thì đã va chạm với xe ô tô cứu thương do tài xế Nguyễn Trung Trực, 56 tuổi.
trú tại thị trấn Di Linh điều khiển theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ va chạm làm ông Cơ Nên tử vong tại chỗ, hai xe bị hư hỏng.
Cơ quan chức năng cho biết kết quả xét nghiệm nồng độ cồn trong hơi thở của ông Trực.
Là không và âm tính với ma túy.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị, ngay sau khi xảy ra vụ việc gần 200 đối tượng bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện ma túy, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã họp khẩn ngành chức năng tìm giải pháp khắc phục.
Đó chủ yếu tuyên truyền, vận động các đối tượng, gia đình đưa con em trở lại cơ sở cai nghiện. Qua đó đã có nhiều đối tượng đến cơ quan công an gần nhất trình diện và được đưa lại cơ sở cai nghiện. Nói về hành động thiếu suy nghĩ của mình, một trại viên của Trung tâm Cai nghiện Ma túy Sóc Trăng cho biết.
Chiều hôm 24 tháng 2, thấy các trại viên khác ẩu đả rồi tập trung đông người tràn ra phía cổng.
Nên đi theo và đi bộ tắt đường đồng về tới nhà ở xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú.
Sau khi về nhà, được gia đình động viên nên đã đến trình diện với cơ quan công an địa phương.
Người ta trong khu ra hết rồi mình cho không dám ở trong, chạy ra theo đằng sau, chạy về tới nhà xong để kêu người nhà điện cho công an trình diện.
Tối về tới nhà sáng là công an làm việc xong đưa vô.
Trong sáng 26 tháng 2, các học viên đã trốn trại liên tục được gia đình, địa phương đưa trở về trại cai nghiện.
Hầu hết đều nhận ra việc làm sai trái của mình.
Tuy nhiên, theo cán bộ trung tâm và lực lượng chức năng.
Thì không loại trừ một số đối tượng sau khi trốn trại sẽ đi khỏi địa bàn.
Nhất là những đối tượng đã có tiền án, tiền sự hoặc đang có hồ sơ liên quan đến vụ án khác.
Trong phòng 14 thằng mà nó ra, nó không lẽ ra hết thằng con ở lại rồi nó ra.
Rồi cái giận.
Động nói với ráng cho nó vô lại đi, đừng cho ra sớm chứ ra ngoài nữa sao người ta bắt chồng án thêm.
Cơ sở vận động gia đình.
Cái hai nữa là gia đình học viên tự giác để vô.
Nghĩa là hiện nay thì nếu mà công an đưa vô tiếp tục ban đó là 101.
Thì cũng báo thì cái số mà học viên mà vô trình diện.
Thì ở đây cơ sở cũng phân ra hai loại.
Một thì trình diện thì mình ở một cái cho về cái khu trình diện.
Còn cái số mà công an bắt.
Thì mình đưa vô cái khu để mà tách ly, giống như là mình xử lý hình thức kỷ luật.
Hiện vụ việc đang được sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng chỉ đạo địa phương tăng cường công tác vận động tuyên truyền gia đình.
Các đối tượng và phối hợp cơ quan chuyên môn khẩn trương vận động những học viên còn lại quay lại cơ sở sớm nhất.
Tòa án Nhân dân huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vừa mở phiên tòa xét xử vụ án Hồ Văn Tư, Huỳnh Quốc Bảo cùng đồng phạm gây rối trật tự công cộng trong vụ nổ súng tại tiệm cầm đồ tại thị trấn Võ Xu, tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn trong sinh hoạt, vào khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 6 năm 2023, nhóm của Bảo và nhóm của Tư hẹn nhau đến khu vực cầu đỏ La Ngà thuộc địa phận xã Mê Pu, huyện Đức Linh để giải quyết.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, nhóm của Tư đi trên hai xe ô tô mang theo hung khí đến điểm hẹn nhưng không thấy nhóm của Bảo nên quay về trung tâm thị trấn Võ Xu thì gặp nhóm của Bảo đang ngồi trước một tiệm cầm đồ.
Lập tức nhóm của Tư cầm hung khí xông vào tiệm cầm đồ và Tư dùng súng tự chế bắn nhiều phát vào nhóm của Bảo.
Hai nhóm dùng hung khí rượt đuổi đánh nhau trước tiệm cầm đồ và trên đường DT 766 thuộc khu phố 6 thị trấn Võ Xu gây náo loạn cả khu vực.
Khi lực lượng công an huyện Đức Linh có mặt, cả hai nhóm đều vứt hung khí bỏ chạy.
Tổng cộng có 19 bị cáo của hai nhóm bị khởi tố điều tra truy tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Văn Tư 2 năm 9 tháng tù và Huỳnh Quốc Bảo 2 năm 6 tháng tù.
Bảy bị cáo của hai nhóm bị tuyên phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm 7 tháng tù.
Trong đó có 6 bị cáo được hưởng án treo, thời gian thử thách từ 3 đến 4 năm.
công an thành phố thủ dâu một tỉnh bình dương
Tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Công Minh trú tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Tiến hành tuần tra kiểm soát xử lý trên các tuyến đường dẫn vào trung tâm hành chính tỉnh.
Lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô bán tải do tài xế Nguyễn Công Minh điều khiển chạy quá tốc độ quy định.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Nhưng tài xế không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Tổ tuần tra tiến hành truy đuổi qua nhiều tuyến đường.
Khi chạy đến đường DX 05 thuộc phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì xe ô tô tải mất lái lao vào bụi cây ven đường.
Tài xế bỏ xe trốn chạy và bị tổ tuần tra bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện có 15 bao thuốc lá điếu ngoại.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đã tiến hành tạm giữ đối tượng cùng toàn bộ tang vật phương tiện.
Để điều tra xử lý theo quy định. Hai người tử vong trong.
Một vụ tai nạn vừa xảy ra vào đêm qua trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 2 trên đường Hồ Chí Minh thuộc thôn 4 xã Diên Bình.
Huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum. Xe ô tô con do tài xế Nguyễn Văn Du.
Trú tại tỉnh Con Tum điều khiển.
Trên xe chở thêm ba người lưu thông theo hướng từ huyện Đắc Tô đi huyện Đắc Hà.
Khi đến km số 1518 100, xe ô tô con đã va chạm với xe mô tô do A thuê.
Sinh năm 2004, chở theo A Thom sinh năm 2010, cùng trú tại huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Lưu thông theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn đã khiến A Thuê và A Thom tử vong tại chỗ.
Hai phương tiện hư hỏng nặng.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng khám nghiệm xử lý hiện trường.
Phân luồng giao thông để các phương tiện khác thuận tiện di chuyển.
Một ngọn lửa xuất phát bên vệ đường đã gây cháy ở khu rừng thuộc khu vực quản lý.
Của Sam Tuyền Lâm và công ty trách nhiệm hữu hạn Đất Việt thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào chiều ngày hôm qua.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng đã triển khai các biện pháp chống cháy lan, xử lý dập lửa.
Và đến tối cùng ngày thì vụ cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Khu vực cháy xảy ra tại khoảnh 3 tiểu khu 266B thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thành phố Đà Lạt.
Ban đầu lửa bùng phát từ đám cỏ khô bên đường và sau đó lan rộng nhanh chóng khi gặp gió.
Và tiếp tục cháy lan vào khu vực rừng thông có thảm thực bì khô.
Nhiều cây bụi tầng thấp và dày.
Để khống chế ngọn lửa bùng phát dữ dội, hơn 30 người thuộc các lực lượng phòng cháy chữa cháy rừng.
Ở các đơn vị khác nhau đã được huy động để triển khai chữa cháy.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt đám cháy.
Lãnh đạo hạt kiểm lâm Đà Lạt cho biết rừng không gặp thiệt hại nghiêm trọng.
Tuy nhiên, đám cháy cũng đã gây khói bụi ô nhiễm cả một vùng lớn.
Một số cây thông nhỏ bị chết, thảm thực vật dưới tán thông cũng bị ảnh hưởng.
Diện tích rừng già bị ảnh hưởng là gần 5.000 m hai, chưa thống kê được thiệt hại.
Một số khu vực khác bị cháy là đất trống, không có cây rừng lớn.
Gần đây tại nhiều địa bàn trên cả nước đã xuất hiện hình thức lừa đảo trực tuyến với thủ đoạn mới.
Đó là mạo danh, giả danh quân nhân để chiếm đoạt tài sản.
Theo thống kê của Cục Chính trị Quân khu 7 thì tính từ tháng 7 năm 2023 đến nay.
Trên địa bàn đã phát hiện 75 vụ việc mạo danh, giả danh cán bộ nhân viên quân đội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh hình thức gọi điện thoại, các đối tượng còn mặc quân phục để gọi video.
Khiến nạn nhân tin tưởng, mất cảnh giác.
Một số đối tượng gọi điện thoại hoặc gửi tin nhắn cho người dân.
Tự xưng là chỉ huy, quản lý của con em đang công tác trong quân đội.
Để thông báo liên quan đến hành vi vi phạm kỷ luật và đề nghị người dân chuyển tiền đền bù thiệt hại.
Khắc phục hậu quả do con em mình gây ra.
Trên thực tế, các cơ quan đơn vị không làm việc qua điện thoại như những tình huống trên.
Bởi vậy người dân cần bình tĩnh, cảnh giác, tuyệt đối không chuyển tiền.
Theo như yêu cầu của đối tượng, đồng thời cần kịp thời thông báo với cơ quan chức năng.
Để có hướng giải quyết, tránh rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo.
Trước tình trạng trên, Cục An toàn thông tin cũng khuyến cáo người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Không cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản, mật khẩu VNeID, mã OTP, thông tin căn cước công dân, tài khoản ngân hàng cho bất cứ ai.
Không làm theo hướng dẫn yêu cầu của các đối tượng sử dụng số điện thoại lạ gọi đến.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ giải quyết.